Theo khung chính sách kinh tế Việt Nam vừa công bố, Việt Nam đặt mục tiêu vào năm 2030, thu nhập bình quân đầu người sẽ đạt 6.500 đô la Mỹ và tăng lên 10.000 đô la Mỹ sau đó 5 năm.
Tuy nhiên, việc đưa Việt Nam từ một nước đang phát triển có mức thu nhập trung bình thấp với gần 2.600 đô la Mỹ như hiện nay lên một nước có mức thu nhập trung bình cao.
Đòi hỏi nền kinh tế Việt Nam phải tăng trưởng liên tục được trên 7%, đây là một thách thức rất lớn.
Để quy mô của nền kinh tế đạt 290 tỷ usd vào năm 2020, rồi đạt 670 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Nền kinh tế không chỉ dựa vào số ít các con chim đầu đàn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hải Phòng.
Mà còn phải cả các tỉnh, thành phố khác trong cả nước cùng đặt mục tiêu phấn đấu đưa mức thu nhập bình quân đầu người tăng gấp 3 lần vào năm 2030.
Và mục tiêu cao hơn nữa là đưa quy mô nền kinh tế nước ta tăng gấp hơn 17 lần trong 30 năm tới.
Thu nhập bình quân đầu người đạt mức hơn 18.000 đô la Mỹ vào năm 2045, đúng thời điểm kỷ niệm 100.